Liên quan đến vụ mua bán vận chuyển hơn 1,1 tấn ma túy vào chiều ngày hôm qua.
Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục lấy lời khai của các đối tượng.
Để làm rõ các chân rết trong đường dây ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn này.
Như tin đã đưa, trưa ngày 12 tháng 4, đội cảnh sát giao thông công an quận 5 tp Hcm.
Phát hiện ba xe ô tô có biểu hiện nghi vấn, trong đó có xe của Ye Jingwei điều khiển.
Chở Chiang Wei Chi cùng mang quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Và hai xe tải đang đậu đỗ sai quy định để giao nhận hàng hóa.
Kiểm tra trên xe tải biển số 60C 46224 có 60 loa kéo tay.
Bên trong có 10 gói ni lông màu xanh dạng túi trà chứa tinh thể ma túy.
Tổng cộng công an tp Hồ Chí Minh đã thu giữ hơn 1,1 tấn ma túy đá dạng methamphetamine.
Và gần 1 kg ketamin.
Hiện công an đã bắt và khởi tố Chiang Wei-chi và Ye Jingwei.
Và Bùi Nguyễn Huy Vũ để điều tra xử lý theo quy định.
Ghi nhận và đánh giá cao việc Công an Tp Hcm đã triệt phá thành công.
Băng nhóm vận chuyển, tiêu thụ ma túy xuyên quốc gia.
Với sự tham gia của nhiều đối tượng người nước ngoài và Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khen thưởng những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong ban chuyên án.
Trong khi đó tại tỉnh Sơn La, một chuyên án ma túy lớn cũng vừa bị triệt phá.
Bảy bánh heroin thu được là vật chứng của vụ án.
Vào hồi 13 h ngày 20 tháng 4 tại khu vực bản Ta Niết, xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Mộc Châu.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Tổng cục Hải quan đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Giàng A Rùa.
Trú tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, cùng với tăng vật là 17 bánh heroin.
Bước đầu đối tượng Rủa khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính.
Tại khu vực biên giới mang về để bán kiếm lời.
Đối tượng Giàng A Dủa đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn tại Quảng Bình, một đường dây sử dụng trái phép chất ma túy và mại dâm có quy mô lớn trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Vừa bị công an tỉnh Quảng Bình triệt phá thành công, tạm giữ gần 50 đối tượng dương tính với ma túy.
Vào khoảng 2 giờ ngày 19 tháng 4, hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình.
Bất ngờ đột nhập vào một cơ sở karaoke và ba khách sạn trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Bắt giữ hai đôi nam.
Nữ đang có hành vi mua bán dâm và 43 đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh các đối tượng đều dương tính với ma túy.
Lực lượng công an thu giữ nhiều gói nhỏ chứa các chất màu trắng dạng đá.
Và một số viên nén màu hồng ghi là ma túy và nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy. Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng cập nhật một số những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Liên quan đến vụ mua bán vận chuyển hơn 1,1 tấn ma túy, vào chiều ngày 20 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục lấy lời khai của các đối tượng để làm rõ các chân rết trong đường dây ma túy.
xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
Đã thu giữ 3 hộ chiếu nước ngoài, 5 bộ dụng cụ dùng để hút shisha, 10 viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp. Kết quả kiểm tra cho thấy là trong nhóm có 8 khách nam và 7 khách nữ có phản ứng dương tính với các chất ma túy.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình cho biết đã tiến hành xét xử đối với hai bị cáo.
Là Bùi Văn Hiền sinh năm 1999 và Bùi Văn An sinh năm 1997.
Cùng chú tại xã Thượng Cốc, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình về tội giết người và cướp tài sản.
Đây chính là hai đối tượng đã sát hại lái xe taxi rồi vứt xác phi tang.
Tại khu vực đèo Đá Trắng thuộc xã Phú Cường.
Theo cáo trạng vào ngày 4 tháng 9 năm 2018, Hiền và An đã gọi thuê xe của anh Bùi Văn Nam.
Trên đường đi, các đối tượng đã dùng dây thắt cổ nạn nhân cho đến chết.
Rồi chiếm chiếc xe ô tô của nạn nhân và hai điện thoại di động.
Sau khi giết chết nạn nhân, hai đối tượng đã mang thi thể phi tang.
Tại khu vực đèo Đá Trắng thuộc địa phận xã Phú Cường.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Bùi Văn Hiền mức án 11 năm tù giam.
Về tội cướp tài sản, tử hình về tội giết người.
Tuyên phạt bị cáo Bùi Văn.

Về tội cướp tài sản, tử hình về tội giết người.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai đối tượng là tử hình.
Vào ngày 20 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Huy.
Sinh năm 1985, trú tại xã Hưng Thịnh về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án là chị Phan Thị Hiền, 30 tuổi.
Quê tại xã Nậm Xe, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, chính là vợ của Huy.
Quá trình điều tra bước đầu xác định do nghi ngờ vợ ngoại tình.
Trong thời gian đi làm thuê tại Trung Quốc, cho nên vào ngày 26 tháng 2.
Sau khi đón chị Hiền từ Lai Châu về nhà thì giữa Huy và chị Hiền xảy ra mâu thuẫn.
Huy đã dùng một đoạn dây xiết cổ chị Hiền cho đến tử vong.
Cho đến khoảng 23 giờ cùng ngày, đối tượng lấy chăn mỏng.
Quấn quanh thi thể chị Hiền rồi đem đến giếng nước sau nhà của chị Nguyễn Thị Hạnh.
Là chị gái ruột của Huy rồi ném xuống giếng và đậy nắp lại.
Cho đến ngày 27 tháng 2, Huy nhặt đất đá và rác vứt xuống giếng.
Rồi dùng cuốc cào đất lấp mặt miệng giếng nhằm che đậy hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố nhóm đối tượng là Đặng Hồng Long.
Còn gọi là Sáng, Đặng Hồng Nhật, Trần Thế Điện, Nguyễn Quang Minh.
Cùng ở thôn Thiện Dũ, xã Ninh Xá về tội trộm cắp tài sản.
Và Nguyễn Văn Thạo, Nguyễn Văn Minh.
nguyễn văn thảo nguyễn văn minh nguyễn văn thảo nguyễn văn minh
Xã Ninh Xá, huyện Thuận Thành về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trước đó từ khoảng giữa năm 2018 cho đến đầu năm hai nghìn mười chín.
Nhật và Long là công nhân tại một xưởng inox đã liên kết với đối tượng Điện và Minh trộm cắp tài sản của xưởng.
Lợi dụng đêm tối hoặc buổi trưa vắng người, các đối tượng đã nhiều lần lẻn vào nhà xưởng trộm cắp tài sản.
Với giá trị gần 200 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được các đối tượng bán lại cho Thạo, Minh rồi lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Thông tin này đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Công an tỉnh Bình Dương đang điều tra nguyên nhân vụ nghi án mạng xảy ra trên địa bàn.
Khiến cho đôi nam nữ tử vong, hai nạn nhân được phát hiện khi đang bốc cháy như ngọn đuốc sống.
Trước đó sáng 20 tháng 4, người dân phát hiện chị Thạch Thị Cẩm, 35 tuổi, quê Bình Phước.
Và anh Tống Văn Đi, 34 tuổi, quê Sóc Trăng đang bốc cháy ngùn ngụt trong con hẻm gần dãy trọ.
Thuộc phường Phú Thọ Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, nơi chị Cẩm thuê để sinh sống cùng con.
Người dân nhanh chóng dùng nước để dập lửa cho cả hai người. Tuy nhiên, sau khi dập được lửa thì cả hai nạn nhân đã tử vong.
Ghi nhận tại hiện trường, trên người nạn nhân nữ có vết đâm và có dao nằm gần đó.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt phong tỏa hiện trường, đồng thời lấy lời khai nhân chứng vụ việc.
Được biết chị Cẩm đã có gia đình và có con riêng. Tuy nhiên giữa hai nạn nhân có quan hệ tình cảm.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Mới đây, Bảo hiểm xã hội thành phố vừa chính thức chuyển hồ sơ 10 doanh nghiệp chây ì.
Trốn đóng bảo hiểm xã hội có dấu hiệu vi phạm điều 216 Bộ luật hình sự.
Đến cơ quan công an điều tra để đề nghị điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhằm bảo vệ quyền lợi cho người lao động.
Theo đó, đứng đầu danh sách nợ được chuyển sang cơ quan công an.
Chính là công ty cổ phần xây dựng công nghiệp Descon.
Tính đến tháng 3 năm 2019, công ty tiếp tục vi phạm với số tiền chậm đóng kéo dài trên 12 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong danh sách bị đề nghị khởi tố còn có công ty cổ phần tư vấn thương mại dịch vụ địa ốc Hoàng Quân.
Nợ 9 tỷ 200 triệu đồng.
Công ty cổ phần sản xuất giày Thượng Thăng.
Nợ hơn 9 tỷ 800 triệu đồng.
Và bảy doanh nghiệp khác với số dư nợ bảo hiểm xã hội ít nhất 300 triệu đồng.
Các doanh nghiệp này đã từng bị Bảo hiểm xã hội thành phố thanh tra và xử phạt vi phạm hành chính.
Theo Bảo hiểm xã hội tp hcm, hành vi của các doanh nghiệp trên có dấu hiệu vi phạm.
Điều 216 Bộ luật Hình sự quy định về tội trốn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho người lao động.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh,
Huyện Bình Chánh luôn dẫn đầu danh sách.
Quận huyện có số trường hợp xây dựng không giấy phép, phân lô bán nền trên đất nông nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt tập trung tại hai địa bàn xã Vĩnh Lộc A và Vĩnh Lộc B.
Nhiều năm trở lại đây, tình trạng xây nhà trái phép trên đất nông nghiệp.
Đất không được phép xây dựng diễn ra tràn lan khó kiểm soát.
Ủy ban nhân dân thành phố và các ngành chức năng đã từng mở các chiến dịch mạnh tay xử lý.
Tháo dỡ cưỡng chế hàng trăm căn nhà xây dựng trái phép ở huyện Bình Chánh.
Tuy nhiên, một vài năm gần đây, tình trạng xẻ đất nông nghiệp, đất nông nghiệp dự trữ, đất quy hoạch công viên.
Xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp lại diễn ra ồ ạt, rất khó xử lý.
Hiện nay thì mình làm nhiều nhưng mà cái tình trạng mà xây dựng lén lút thì vẫn còn.
Mà nguyên nhân hiện nay chủ yếu là hiện nay với Bình Chánh quy mô diện tích là trên 25.000 hecta.
Dân số Bình Chánh hiện nay là khoảng 680.000 dân.
Thì trên 60% là người dân nhập cư ở các tỉnh về.
Có cái thu nhập nó cũng không cao, cũng xuất phát từ cái điều kiện địa bàn như vậy.
Thì đúng là có cái tình trạng là các cái đối tượng đầu nậu là nhận chuyển nhượng mục đích đất nông nghiệp.
Rồi sau đó tự chủ đích đất và xây dựng trái phép.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận tại xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Hàng ngàn mét vuông đất nông nghiệp trên địa bàn xã này được biến hóa.
Nhà không phép trên đất nông nghiệp được mọc lên.
Hạ tầng đường trải đá rất dài.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, những lô đất này sẽ được bán cho nhiều người dưới hình thức đồng sở hữu. Thì vừa qua thì mình cũng tập trung xử lý hành chánh. Tuy nhiên thì cái xử lý hành chánh hiện nay thì cũng chưa phát.
Được hiệu quả và nhiều công trình sau khi xử lý xong thì vẫn có trường hợp tái phạm, thì thấy rằng ngoài cái xử lý hành chánh thì có lẽ là cũng phải tập trung thêm cái xử lý hình sự nếu đủ điều kiện đối với các cái đối tượng hành vi vi phạm nghiêm trọng, tái phạm nhiều lần, đặc biệt là đối với các cái đối tượng mà hiện nay đầu nậu, rồi kể cả đối với cán bộ công chức có hành vi là tiếp tay cho các đối tượng.
Đối với các công trình vi phạm trên địa bàn.
Về phía chính quyền xã Vĩnh Lộc A, nơi quản lý, nắm tình hình trực tiếp trên địa bàn.
Sau nhiều lần liên hệ, chính quyền địa phương đã tìm mọi lý do để né tránh, không hợp tác với phóng viên.
Câu hỏi đặt ra, tình trạng phân lô và xây dựng trái phép ồ ạt như hiện nay.
Liệu rằng đây có phải là việc năng lực lãnh đạo, quản lý điều hành còn hạn chế?
Bất cập về quy hoạch, cơ chế hay còn có những uẩn khúc đằng sau?
Nghị định 46/216 NĐ-CP quy định về việc tài xế.
Người ngồi trên xe ô tô không thắt dây an toàn khi tham gia giao thông.
Sẽ bị xử phạt từ 100 đến 200 ngàn đồng.
đã có hiệu lực từ ngày một tháng một hai nghìn mười tám
Nhưng cho đến nay vẫn còn rất là nhiều người thờ ơ, ngỡ ngàng.
Và việc xử phạt cũng khá hạn chế.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh TV tại.
Tỉnh Bạc Liêu.
Việc kiểm tra xử phạt đối với người điều khiển ô tô không thắt dây an toàn.
Khi tham gia giao thông luôn được các cơ quan chức năng.
Tại nhiều địa phương trên cả nước thực hiện trong thời gian qua.
Tuy nhiên, tại tỉnh Bạc Liêu vẫn chưa áp dụng việc xử phạt này.
Và phần lớn việc kiểm tra vi phạm được các tổ lồng ghép.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến.
Do chưa bị xử phạt nên nhiều tài xế còn thờ ơ và bất ngờ khi bị nhắc nhở.
Tôi đã được nghe được cái gì vấn đề xử phạt thắt dây an toàn.
Nhưng mà chắc tại sơ ý, hơi sơ ý, không để ý gì cái chuyện đó.
Từ đây về sau chắc không những một mình tôi mà có thể nói như nhiều người tài xế khác.
Nên chú ý về vấn đề này hơn.
Vì an toàn chung thôi chứ lợi ích cho bản thân mình nữa.
Tôi chưa nghe thấy gì xử phạt thắt dây an toàn này.
Tại vì mình cũng không có nắm được nhiều thông tin lo chạy xe đó.
Không thắt dây an toàn gì nó quên á.
Lên mình chạy mình quên thôi.
Sơ ý thôi.
Mặc dù đã được cảnh báo và tuyên truyền về tác dụng của dây an toàn.
Nhưng không phải ai.
Cũng nhớ thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô.
Đặc biệt đối với những người ở hàng ghế sau.
Việc thắt dây an toàn lại càng không được chú trọng.
Đặc biệt để xử lý lỗi vi phạm không thắt dây an toàn.
Đối với xe đang chạy cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Thời gian qua thì trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Nhất là tuyến Vạn Lộc Phụng Hiệp.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông là tổ chức tuyên truyền.
Tuyên truyền cho người tham gia giao thông chấp hành tốt nội dung này.
Thì qua đó thì cũng chưa có xử lý trường hợp nào mà thắt dây an toàn.
Cái điểm xử lý trường hợp thắt dây an toàn.
Thì cũng có một số khó khăn nhất định.
Đó là các lái xe hoặc người ngồi trên phương tiện giao thông.
Thì chúng ta cái phương tiện mà để ghi hình ảnh lại đó.
Thì cũng rất là hạn chế.
Không có để ghi hình ảnh lại.
Cho nên là lực lượng người lái xe, người tham gia giao thông.
Đôi lúc cũng đối phó.
Khi mà mình dừng lại phương tiện rồi thì họ cài lại.
Họ cài dây an toàn lại, họ đối phó.
Mình thì mình không có chứng cứ, không có cơ sở để xử lý được.
Để quy định về thắt dây an toàn đạt được hiệu quả cao.
Thì các lực lượng chức năng, đặc biệt là công an thành phố và các quận quyện.
Cần tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền kết hợp tuần tra.
Kiểm tra xử lý nghiêm đối với hành vi này.
Bên cạnh đó, người tham gia giao thông trên các phương tiện.
Cần phải nhận thức được sự cần thiết.
Phải sử dụng dây an toàn khi tham gia giao thông.
Từ đó hình thành thói quen tốt.
Giúp giảm tránh đến mức thấp nhất những thương tích.
Khi không may gặp sự cố trên đường.
cảm ơn các bạn đã theo dõi